Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch thanh tra năm 2020 của thanh tra thành phố.
Với 13 đoàn tập trung vào việc chấp hành quy định pháp luật về công tác thanh tra.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng và tiếp công dân của người đứng đầu.
Cụ thể, 5 đoàn thanh tra trách nhiệm người đứng đầu về công tác thanh tra.
Tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, hai đoàn thanh tra việc thực hiện quy định pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng, 4 đoàn thanh tra kinh tế, xã hội, một đoàn thanh tra việc thi hành.
Các quyết định giải quyết khiếu nại của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Và một đoàn kiểm tra, ra soát việc thực hiện các kết luận thanh tra của thanh tra thành phố.
Kế hoạch thanh tra tập trung vào quý 2 và quý 3 năm 2020.
Một số sở và Ủy ban nhân dân quận huyện sẽ được đoàn thanh tra làm việc.
Gồm Sở Xây dựng, Sở Khoa học và Công nghệ, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Văn hóa Thể thao quận 8, quận 11, quận Tân Phú, quận Bình Tân.
Và Tổng Giám đốc Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước.